Bên lề hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11, trong tối qua theo giờ địa phương.
Tức là rạng sáng nay ngày 13 tháng 12 theo giờ Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc gia Quốc hội UAE, tiến sĩ Anqi Baisi.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với UAE.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, UAE hiện là một trong những đối tác thương mại, đầu tư và lao động hàng đầu của Việt Nam.
Tại khu vực Trung Đông và là thị trường xuất khẩu lớn thứ bảy của Việt Nam trên thế giới.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2015 đạt 6,3 tỷ đô la, 9 tháng đầu năm 2016 đạt 4,3 tỷ đô la.
UAE là nhà đầu tư lớn từ khu vực vùng vịnh tại Việt Nam với tổng vốn đăng ký đạt 4 tỷ đô la.
Tiềm năng về hợp tác giữa hai nước là rất lớn, nhất là trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư, dầu khí.
Lao động. Nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội.
Al Kubasi cho rằng hai bên sẽ đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, cùng hợp tác lao động trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội UAE khẳng định, trong chính sách đối ngoại của UAE, Việt Nam có vị trí quan trọng trong khu vực châu Á.